Cư dân mạng cũng cho rằng có thể đây là một trong những lý do mà rất nhiều du học sinh đều muốn ở lại nước ngoài làm việc sau khi học tập, nghiên cứu sinh, vừa có môi trường làm việc tốt, vừa có mức thu nhập ổn định.
Tiến sĩ Trần Nguyễn Hải, nhà khoa học đạt giải thưởng Quả Cầu Vàng 2019, công tác tại Viện Nghiên cứu Khoa học Cơ bản và Ứng dụng tại thành phố Hồ Chí Minh của trường Đại học Duy Tân, thừa nhận nhiều tiến sĩ trẻ từ nước ngoài về mê nghiên cứu nhưng rồi không trụ được vì cơm áo gạo tiền.
Nếu nói là phải năng động đi dạy thêm, kiếm thêm dự án nghiên cứu để có thu nhập thì cũng không hề đơn giản.
Một số trường đại học bỏ chính sách ký hợp đồng bán thời gian. Dự án xin cũng khó, xin được thì giải ngân cũng vô cùng gian nan mệt mỏi.
Mà tiến sĩ về nước thì đầu tiên phải sống được trước đã, rồi mới tính đến việc tiếp tục cống hiến. Chưa kể có tiến sĩ về nước còn không có việc.
Mức lương giảng viên có bằng tiến sĩ ở trường công 6 triệu đồng một tháng cho người mới vào là quy định chung của nhà nước.
Các trường ở các thành phố lớn thì dễ kiếm thêm các công việc giảng dạy nghiên cứu hoặc cộng tác với industry để có thêm thu nhập.
Nhưng ở tỉnh lẻ thì để kiếm thêm thu nhập cũng nan giải.
Nên chăng nhà nước thay đổi chính sách lương dành cho người có học vị tiến sĩ?
Thay vì khởi điểm bậc 3 như hiện tại thì nâng lên thành bậc 4 hoặc cao hơn.
Trước đây, lương khởi điểm của giảng viên có học hàm phó giáo sư chỉ là 4.4.
Sau thay đổi thành 6.2 nhờ nâng từ giảng viên chính thành chuyên viên cao cấp.
Cư dân mạng cho rằng bất cứ công việc nào cũng có những áp lực vất vả riêng.
Nhưng để thu hút nhân tài thì nhà nước nên có bảng lương riêng phù hợp với trình độ từng cấp.
Thu nhập thấp cũng chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng cán bộ công chức nghỉ việc, xin chuyển việc, chảy máu chất xám.
Cư dân mạng cho rằng, từ năm 2020 đến 6 tháng đầu năm 2022 đã có 39.552 cán bộ công chức viên chức nghỉ việc chuyển sang khu vực tư.
Đây là một thực trạng đáng lo ngại.
Và các cơ quan quản lý nhà nước cần có những biện pháp điều chỉnh phù hợp.
Cư dân mạng cũng mong muốn các chính sách liên quan đến tiền lương, thu nhập sẽ sớm có những cải cách.
Đặc biệt là tháo gỡ những khó khăn về chế độ chính sách tiền lương trong khu vực công, theo kịp với nhu cầu cuộc sống.
Bởi nhiều ý kiến cho rằng muốn cống hiến, đóng góp cho xã hội thì bản thân người lao động, công chức, viên chức trước hết phải có thể sống được bằng nghề.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về câu chuyện thu nhập, những khó khăn trong chính sách tiền lương hiện nay?
Hãy chia sẻ với chúng tôi.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.